Thông tin từ Bộ Y tế cho biết đến nay có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận các trường hợp nhiễm mới trong nước.
Như Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái, Hà Giang.
Trong ngày 23 tháng 8 cũng đã có 6.945 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi là 154.612 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 711 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 26 ca.
Và trong ngày 23 tháng 8 cũng ghi nhận 389 ca tử vong.
Dự kiến từ ngày 25 tháng 8 sẽ phát thuốc Monupiravir cho F0 điều trị tại nhà ở thành.